Thông tin từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tỉnh Quảng Nam cho biết.
Đến chiều tối nay, các huyện miền núi bao gồm Tây Giang, Nam Giang, Nam Trà My và Đại Lộc.
Đã di rời 150 hộ dân ra khỏi vùng có nguy cơ sạt lở và ngập lụt đến nơi an toàn.
Huyện Nam Giang sơ tán khẩn cấp 11 hộ, huyện Nam Trà My sơ tán 5 hộ.
Đáng chú ý, huyện Tây Giang thực hiện di rời khẩn cấp 100 hộ dân ra khỏi vùng có nguy cơ sạt lở.
Huyện Đại Lộc cũng sơ tán 34 hộ dân ra khỏi vùng bị ngập lụt.
Ngoài ra, các tuyến giao thông huyết mạch lên các huyện miền núi cao của tỉnh Quảng Nam.
Vẫn tiếp tục bị sạt lở nghiêm trọng.
Đặc biệt tại huyện Đông Giang, trên đường Hồ Chí Minh đã có 5 điểm sạt lở.
Với khối lượng ước tính 1.000 mét khối đất đá.
Tuyến quốc lộ 14G có 55 điểm sạt lở với khối lượng ước tính 2.500 m khối đất đá.
Các tuyến đường liên xã bị sạt lở tại hơn 40 điểm với khối lượng ước tính hơn 20 mét khối đất đá.
Mưa lũ kèm theo dông sét cũng làm ngã đổ khoảng 10 xào lúa chuẩn bị thu hoạch của người dân.
Tại xã Đắc Tôi, huyện Nam Giang và 23,5 hectare lúa nước, lúa rẫy của huyện Đông Giang.
Rông xét cũng đã làm chết 8 con bò của người dân xã Gari, huyện Tây Giang.